Theo dự báo của Bộ Công Thương, tốc độ tăng trưởng nhu cầu về điện tại Việt Nam giai đoạn 2016-2020 là 9,8% một năm và là 8,6% trong giai đoạn
Thực hiện chính sách tiết kiệm năng lượng của chính phủ, Bộ Công Thương đang khuyến khích sử dụng điện năng lượng mặt trời như một biện pháp tiết kiệm hiệu quả, hình thành thói quen sử dụng nguồn năng lượng sạch trong từng hộ gia đình.
Gần nửa năm nay, gia đình ông Định Công Thuận, phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định tiết kiệm được trên dưới 500.000 đồng tiền điện mỗi tháng.
Để có được điều đó, gia đình ông đã sử dụng chính nguồn năng lượng sạch từ mặt trời.
Hướng về năng lượng sạch, gia đình tôi đã đầu tư lắp bảng năng lượng mặt trời để phục vụ dân sinh cho hộ gia đình.
Từ ngày lắp đặt đến nay thì công việc của hệ năng lượng đã phục vụ tốt cho gia đình, không có một trục trặc gì.
Hiện nay mỗi tháng chúng tôi tiết kiệm gần trên dưới 500.000 đồng. Đây là một cái khoản tiết kiệm rất bổ ích, hữu ích cho gia đình.
Tiết kiệm năng lượng điện tiêu thụ và bảo vệ môi trường, đó chính là những ưu điểm khi sử dụng hệ thống năng lượng mặt trời.
Tính cần thiết của việc sử dụng năng lượng mặt trời càng được khẳng định khi có khoảng 1/3 trong tổng số 700 dự án thủy điện.
Hiện có hoạt động không hiệu quả do lỗi thiết kế, công nghệ lạc hậu hoặc do thiếu nước.
Các cái tấm pin năng lượng mặt trời để sử dụng cái năng lượng tái tạo là một cái chương trình lớn của chính phủ.
Là giảm cái sử dụng cái nhiên liệu hóa thạch làm tàn phá môi trường, bầu khí quyển.
Năng lượng mặt trời là một trong những nguồn năng lượng tái tạo mà năng lượng sạch. Cho nên chủ trương của EVN đang phát triển rất là rầm rộ.
Việt Nam hiện dân số có trên 95 triệu người, đứng thứ 13 trên thế giới, nên nhu cầu về nước sạch, xử lý rác thải, sử dụng nguồn năng lượng sạch, năng lượng tái tạo là rất lớn.
Như vậy, bên cạnh việc tiết kiệm cho các hộ gia đình thì bài toán quốc gia về năng lượng, về vấn đề môi trường cũng đồng thời được giải quyết.